Nhân kỷ niệm 72 năm ngày Cách mạng tháng 8 19 tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tại chùa Tùng Lâm Ngọc Am.
Phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Yên Bái.
Tập đoàn Vingroup đã tổ chức đại lễ cầu siêu anh linh các anh hùng liệt sĩ và những người có công với Tổ quốc.
Đại lễ tri ân các anh hùng liệt sĩ và những người có công với Tổ quốc.
Nhằm tri ân những anh hùng liệt sĩ, người có công với đất nước, đồng thời cũng là hoạt động tâm linh giúp cho các anh linh liệt sĩ.
Những người đã xả thân vì sự bình yên của Tổ quốc được siêu sinh cõi tịnh độ để phù hộ độ trì cho cuộc sống của người người, nhà nhà hôm nay và mai sau được hạnh phúc.
Đại lễ còn thể hiện sự đoàn kết, gắn bó giữa đạo Phật với đời sống xã hội trên vùng đất Yên Bái, trên đất nước Việt Nam hòa bình.
Thông qua đại lễ lần này còn cầu nguyện cho các vong linh đã tử nạn trong trận lũ quét vừa qua.
Tại huyện Mù Cang Chải.
Nhân dịp này, Quỹ thiện nguyện của tập đoàn Vingroup đã ủng hộ 1,3 tỷ đồng đến với đồng bào bị lũ quét tại huyện vùng cao Mù Cang Chải.